Ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Lào và các đơn vị chức năng đã bắt giữ đối tượng sau 15 năm lẩn trốn.
Vào năm 2009, đối tượng là Hạ Y Đía, trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, bị bắt giữ về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm đó, Đía mang thai nên được tại ngoại tại nhà. Lợi dụng điều đó, Hạ Y Đía đã bỏ trốn sang Lào.
Được sự hậu thuẫn của bố mẹ chồng sinh sống lâu năm tại Lào nên sau đó không lâu, Hạ Y Đía được nhập quốc tịch Lào.
Ngày 14 tháng 3, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng Hạ Y Đía, đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng cho cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.